Kết thúc chuyến thăm New Zealand, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam.
Bắt đầu thăm chính thức Australia và tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Australia từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 3.
Chuyến thăm Australia lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc theo lời mời của Thủ tướng Malcolm Turnbull là dấu mốc quan trọng.
Vì trong chuyến thăm này, hai nước sẽ chính thức nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược vào đúng dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cách đây khoảng nửa năm, gần 3 tấn thanh long Việt Nam đã lần đầu tiên được xuất khẩu sang Australia, sau quả vải và quả xoài trước đó.
Đây được coi là một dấu mốc quan trọng trong xuất khẩu hàng hóa, đặc biệt là nông thủy sản của Việt Nam sang thị trường đầy tiềm năng.
Nhưng cũng khắt khe bậc nhất thế giới này.
Năm ngoái, Australia đã rất tích cực hợp tác và ủng hộ các sáng kiến của Việt Nam trong năm APEC 2015.
Cũng như phối hợp chặt chẽ với Việt Nam và Nhật Bản.
Để 11 nước đạt được thỏa thuận cơ bản của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương tại Đà Nẵng.
Sự tin cậy chính trị và hợp tác chặt chẽ nhiều mặt đó giữa Việt Nam và Australia sẽ còn được nâng lên cao hơn.
Khi hai nước chính thức nâng quan hệ lên đối tác chiến lược trong chuyến thăm lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Úc là nước một trong những nước đầu tiên ngay sau khi Việt Nam ký hiệp định Paris năm 73 ấy, là thiết lập cái quan hệ ngoại giao Việt Nam.
Ở 2009 thì hai bên nâng thành cái quan hệ đối tác toàn diện.
Còn 2015 thì đối tác toàn diện tăng cường và bây giờ hai bên đang đặt vấn đề để nâng cái quan hệ này lên đối tác chiến lược.
Điều đó cho thấy rằng là hai bên rất coi trọng vai trò quan hệ của nhau.
Cũng như là dựa trên những cái cơ sở hết sức quan trọng như là cái sự tin cậy về mặt chính trị hay là cái trao đổi vật chất hết sức sôi động giữa hai nước hiện nay.
Cùng với sự tin cậy, tôn trọng và tương đồng về lợi ích.
Đây sẽ là nền tảng để hai nước nâng tầm quan hệ từ đối tác toàn diện tăng cường lên đối tác chiến lược.
Trong chuyến thăm Australia lần đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.